Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức xảy ra trên địa bàn thị xã Kinh Môn.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút ngày 16 tháng 8, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với Công an phường Minh Tân, thị xã Kinh Môn.
Phát hiện Nguyễn Văn Công sinh năm 1992, trú tại thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, có hành vi bán phiếu trả lời kết quả xét nghiệm COVID-19 giả cho Nguyễn Thị Hiền.
Sinh năm 1997, trú tại Minh Tân, Kinh Môn với giá 200.000 đồng.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, Công đã khai nhận toàn bộ hành vi làm giả phiếu trả lời kết quả xét nghiệm.
Lực lượng chức năng đã thu giữ toàn bộ công cụ mà đối tượng sử dụng vào việc làm giấy xét nghiệm giả.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở và kiểm tra máy tính của Nguyễn Văn Công, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều tài liệu.
Hơn 200 mẫu dấu tròn của các cơ quan tổ chức, chữ ký, dấu chức danh của các cá nhân.
Trong hai điện thoại di động của đối tượng còn lưu nhiều hình ảnh phiếu trả lời kết quả xét nghiệm SARS cov 2 của các trung tâm y tế và bệnh viện khác nhau.
Theo lời khai của Công thì đây là hình ảnh số phiếu xét nghiệm giả mà Công đã làm cho khoảng trên 100 trường hợp là lái xe.
Người buôn bán và công nhân, sau đó gửi qua Zalo để họ sử dụng khi đi qua các chốt kiểm dịch.
Mỗi phiếu xét nghiệm giả được đối tượng bán với giá 150 đồng.